Vào khoảng 10 giờ 5 phút sáng nay, một đám cháy đã bùng phát tại khu công nghiệp Ngọc Hồi, huyện Thanh Trì.
Đám cháy đã thiêu rụi gần 1.000 m2 nhà xưởng và nhiều hàng hóa, nhưng rất may là không có thiệt hại về người.
Theo nhiều công nhân làm việc tại khu công nghiệp Ngọc Hồi cho biết, vào khoảng 10 giờ 5 phút sáng nay.
Trong khi đang làm việc, họ phát hiện đám cháy xuất phát từ xưởng gỗ ép công nghiệp nằm trong khu công nghiệp nên đã tập trung chữa cháy.
Tuy nhiên, do gió mạnh cùng với hóa chất dễ bắt lửa nên đã không thể chữa cháy tại chỗ. Nguyên nhân nó bắt đầu từ hàn ống khói và cái hàn ống khói, cái xỉ hàn nó rơi xuống dưới cái ống khói đấy thì nó sẽ.
Dưới cái khói đấy là cái kho chứa rất nhiều mùn cưa và cái hóa chất của bên làm gỗ. Và khi cái xỉ hàn rơi xuống thì bắt đầu nó sẽ bắt bắt nguồn từ cái đám cháy là ở trong cái phòng sơn của xưởng gỗ. Và trong đấy thì bắt đầu nó sẽ đám cháy nó bùng lên, thì trong cái hóa chất để sơn ấy thì nó bắt điện rất là nhanh, nó cũng không, cái thành phần nó cũng cháy không kém gì xăng dầu của mình cả. Nên là khi chúng tôi phát hiện đám cháy thì đã tập trung tất cả anh em ở trong cái khu vực này có sang nhưng mà không thể nhìn thấy đám cháy thì nó.
Hóa chất bắt đầu hóa chất trong các thùng nó nổ và chúng tôi không thể can thiệp được và tất cả mọi người hô nhau là chuyển hết đồ ra.
Sau đấy thì mình thấy lực lượng cứu hỏa đến rất là đông, có rất nhiều xe và các đơn vị đến.
Đến bây giờ, đến thời điểm này khoảng 2 tiếng đồng hồ, sau 2 tiếng đồng hồ thì đám cháy về cơ bản cũng được khống chế rồi.
Báo cáo nhanh của phòng 7, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ.
Cứu nạn thành phố Hà Nội cũng cho biết vụ cháy xuất phát từ công ty trách nhiệm hữu hạn Phú Hưng.
Công ty này đã thuê lại mặt bằng khoảng 2.000 m hai của công ty cổ phần Đồng Tháp.
Diện tích cháy được xác định khoảng 800 m hai, bao gồm kho gỗ gia công và khu vực dây cắp điện.
Sau đám cháy, toàn bộ hàng hóa trong khu vực này đã bị hư hỏng hoàn toàn.
Đến khoảng 11 h 45 phút cùng ngày, lực lượng phòng cháy chữa cháy của Hà Nội và Bộ Tư lệnh Thủ đô đã khống chế và dập tắt được lửa.
Đồng thời ngăn không để cháy lan sang khu vực lân cận.
Rất may sau đám cháy không có thiệt hại về người.
Theo nhận định ban đầu, nguyên nhân của vụ cháy xuất phát từ việc hàn cột khói của công ty Phú Hưng.
Do bất cẩn và môi trường làm việc có nhiều vật liệu dễ bắt lửa nên đã xảy ra hỏa hoạn.
Hiện công tác khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ cháy vẫn đang được cơ quan chức năng nhanh chóng tiến hành.